Kỳ họp 17 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia đã diễn ra tại Phnom Penh của Campuchia dưới sự đồng chủ trì của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia Prak Sokhonn.
Kỳ họp 17 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia về hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học và kỹ thuật còn có sự tham dự của các lãnh đạo và quan chức cấp cao, nhiều cơ quan bộ ngành của hai nước.
Tại kỳ họp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và Phó Thủ tướng Prak Sokhonn nhất trí rằng quan hệ Việt Nam Campuchia kể từ thời kỳ họp Ủy ban hỗn hợp lần thứ 16 tháng 5 năm 2018 đến nay tiếp tục phát triển và đạt được những kết quả mới đáng khích lệ.
Trên tinh thần hữu nghị và hiểu biết lẫn nhau, hai bên nhất trí tạo thuận lợi hơn nữa cho hợp tác kinh tế thương mại, tiếp tục củng cố và đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực an ninh quốc phòng, phát triển hạ tầng giao thông, vận tải, công nghiệp.
Mỏ năng lượng, nông lâm ngư nghiệp.
Kết thúc phiên họp, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia Prak Sokhonn đã ký biên bản thỏa thuận với các nội dung, chương trình hợp tác cụ thể trong 28 lĩnh vực.
Hai bên tin tưởng biên bản thỏa thuận sẽ định hướng cho hợp tác toàn diện trên các lĩnh vực giữa hai nước, góp phần đưa quan hệ Việt Nam Campuchia không ngừng phát triển trong thời gian tới.